Những ngày qua tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, giá dưa hấu giảm mạnh khiến nhiều nông dân.
Lâm vào cảnh lao đao. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đi dọc các ngả đường dẫn vào các ruộng dưa hấu thuộc các xã, thị trấn ở huyện Phú Ninh.
Tỉnh Quảng Nam có rất nhiều đống dưa được phủ đầy rơm nằm chờ thương lái đến thu mua.
Vào đầu vụ, dưa hấu được thương lái mua với mức giá từ 6 đến 7 đồng một kg.
Tuy nhiên sau đó giá dưa hấu liên tục giảm nhanh, giá dưa hiện chỉ còn khoảng 1.000 đồng.
Một kg mà chẳng thương lái nào tới mua, khiến cho nhiều nông dân trồng dưa hấu lao đao.
Dưa thu vô là năm chắc 5 tấn mấy dưa, nhưng mà trừ ấy là thương lái vô mua rất thấp. Trừ tôi bón cho hội từ thiện về mua mà mua với cái giá là với số lượng là 3,5 tấn nên chơi tôi còn gần 2 tấn hoặc 1,5 tấn chi mà còn bỏ lại là không ai thu mua của tôi. Hiện giờ là con buôn lé là chỉ về mua có ngàn hai ngàn ba mà tôi bán giá dưa đó thì không đủ để trả lại tiền bọt tiền hàu. Thì tôi mong rằng về làm việc thiện thì để giúp tôi sớm bán cái giá dưa đó để tôi trả nợ. Vụ đông xuân năm nay, huyện Phú Ninh trồng hơn 490 ha dưa hấu, sản lượng ước đạt gần 12.300 tấn.
Đến thời điểm hiện tại, các địa phương đã thu hoạch được hơn 2 phần 3 diện tích trồng dưa hấu.
Hiện nay trên nhiều cánh đồng dưa của huyện vẫn còn khoảng trên 1.000 tấn dưa đến kỳ thu hoạch.
Cái việc xuất khẩu của dưa là không xuất khẩu được, cho nên là người dân phải bán trong nội địa.
Do đó là cái tình hình giá cả nó cũng giảm hơn rất là nhiều so với trước đây.
Phòng nông nghiệp thì cũng đang nắm lại các thông tin tình hình và kêu gọi một số người dân để cùng hỗ trợ cho.
Ở các nơi để hỗ trợ cho nhân dân địa phương để cùng.
phòng nông nghiệp cũng đang nắm lại các thông tin tình hình và kêu gọi một số người dân để cùng hỗ trợ cho nhân dân địa phương
phòng nông nghiệp cũng đang nắm lại các thông tin tình hình và kêu gọi một số người dân để cùng hỗ trợ cho nhân dân địa phương
Nhiều hộ nông dân đã phải tự gánh dưa đi bán lẻ.